Thưa quý vị, dừng đón trả khách không đúng vị trí, phóng nhanh vượt ẩu, thậm chí vượt cả đèn đỏ.
Là những hình ảnh về xe buýt được người dân phản ánh lại trên địa bàn thành phố Hà Nội trong thời gian gần đây.
Người dân tỏ ra khá là bức xúc và gửi phản hồi, mong muốn lực lượng chức năng sớm vào cuộc.
Tuy nhiên, việc xử lý đối với loại hình này gặp không ít những khó khăn.
Do đó, thành phố Hà Nội đang xây dựng các kế hoạch để có thể xử lý triệt để tình trạng này.
Ghi nhận của phóng viên tại tuyến đường trước cổng viện Bạch Mai, thành phố Hà Nội.
Đây là tuyến đường khu vực trung tâm thành phố, do vậy lưu lượng xe tăng cao trong giờ cao điểm.
Trên trục đường này cũng tập trung nhiều trường đại học, nhu cầu đi lại xe buýt của sinh viên và người dân cao.
Trong gần một giờ làm việc, cảnh sát giao thông đã dừng và xử lý hàng loạt xe buýt vi phạm.
Tất cả cùng có hành vi dừng đón trả khách không đúng vị trí.
Theo quy định, vị trí dừng xe phải cách hè phố khoảng cách nhỏ hơn 0,25.
Tuy nhiên, khi bị dừng xe xử lý, các lái xe tỏ ra khá bất ngờ và tìm đủ lý do để bao biện cho hành vi của mình. Tôi đang bám đuôi xe kia nữa.

Chức năng cho biết, vào các giờ cao điểm, đơn vị địa bàn luôn bố trí quân số để giải tỏa ùn tắc.
Và yêu cầu các tài xế xe taxi, xe ôm di chuyển.
Và với lỗi dừng đỗ cách xa lề đường quá 0,25 m.
Các tài xế xe buýt sẽ bị xử phạt 500.000 đồng.
Lỗi vượt đèn đỏ sẽ bị xử phạt 5 triệu đồng, tước giấy phép lái xe 2 tháng.
Ngoài ra sẽ bị gửi thông báo vi phạm đến đơn vị chủ quản.
Đối với lái xe buýt thì có những cái lỗi rất là đặc trưng.
Ví dụ như là dừng đỗ vào bến là quá.
Lề đường hè phố 0,25 m.
Và khi dừng xe là không đúng với cả bến theo quy định.
Thứ ba nữa là có thể có những nhiều trường hợp là tài xế xe buýt là vượt cả đèn đỏ.
Không chấp hành đèn tín hiệu giao thông.
Và đi lấn làn, chèn ép các phương tiện khác gây mất an toàn giao thông.
Nhưng đối với những trường hợp đấy thì chúng tôi cũng cương quyết xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Phương tiện vận tải công cộng không chỉ có kích thước lớn chiếm một phần diện tích không nhỏ của lòng đường.
Nhiều tài xế còn tranh thủ thời gian làm việc mà không ngần ngại phóng nhanh vượt ẩu.
Thậm chí vượt cả đèn đỏ, gây nguy hiểm trên đường.
Do đó, thời gian tới lực lượng chức năng trên địa bàn thành phố Hà Nội sẽ tập trung tuyên truyền.
Chấn chỉnh lại tình trạng này.
Tại các làng nghề hầu hết đều có diện tích nhà xưởng rộng, hàng hóa nhiều.
Tiềm ẩn nguy cơ cháy nổ, nhất là khi vào mùa nắng nóng, cao điểm cháy nổ.
Trước thực trạng này, thì lực lượng công an cơ sở đang đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Xây dựng các mô hình phòng cháy chữa cháy như tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy.
Điểm chữa cháy công cộng.
Mô hình này đã phát huy được hiệu quả và được nhân dân đồng tình ủng hộ.
Nhà máy này chuyên sản xuất đồ gỗ nội thất, nguyên vật liệu đều dễ cháy.
Nguồn điện sử dụng cho sản xuất lớn.
Lực lượng công an huyện Ứng Hòa thường xuyên trực tiếp xuống cơ sở kiểm tra.
Tuyên truyền để phòng ngừa cháy nổ xảy ra.
Nhờ đó nhà máy luôn nâng cao cảnh giác hỏa hoạn.
huyện ứng hòa hiện có một trăm ba mươi sáu nhà máy
Huyện Ứng Hòa hiện có 138.
Tám làng nghề, hầu hết người dân đều sinh sống theo mô hình nhà ở kết hợp xưởng sản xuất kinh doanh rộng.
Hàng hóa nhiều, chất liệu dễ cháy lan, nhất là vào mùa hè, nguồn điện dễ quá tải sinh cháy nổ.
Để hạn chế hỏa hoạn, lực lượng chức năng thường xuyên đến từng ngõ, gõ từng nhà.
Chỉ ra những tồn tại cho các chủ cơ sở.
Công tác tuyên truyền cũng được diễn ra thường xuyên liên tục.
Đặc biệt, mô hình tổ liên gia phòng cháy chữa cháy đã phát huy hiệu quả.
Sự gắn kết cộng đồng cùng chung tay kịp thời khi có cháy nổ xảy ra. Phòng cháy chữa cháy là át chủ bài của địa phương, bởi vì đất tôi là đất làng nghề. Làm xong một ngày phải kiểm tra các đồ đạc, các đóng cầu dao và kiểm tra cụ thể xong mới được nghỉ. Đối với xưởng sản xuất thì chúng tôi cũng đã phối hợp với chính quyền địa phương tổ chức tuyên truyền, hướng dẫn kiểm tra chặt chẽ các điều kiện đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy, yêu cầu là trang bị phương tiện chữa cháy, dụng cụ phá dỡ thông thường. Ủy ban nhân dân các xã thị trấn thường xuyên phát những cái bài tin, bài tuyên truyền cảnh báo.
Việc phát huy có hiệu quả tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy ở các làng nghề.
Đã giúp xây dựng lực lượng phòng cháy chữa cháy tại chỗ.
Được trang bị kỹ năng chữa cháy, có trách nhiệm, trở thành cánh tay nối dài với lực lượng chức năng.